Chương trình tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị, ngày hôm nay tại Hà Nội, Bộ Công an phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương.
Tổ chức hội thảo khoa học cấp quốc gia Lực lượng Cảnh sát Nhân dân trong sự nghiệp cách mạng Việt Nam.
Dự hội thảo có các đồng chí Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Thượng tướng, Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng Ban chỉ đạo các hoạt động kỷ niệm 60 năm.
Ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Trung tướng Tiến sĩ Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng ban tổ chức hội thảo.
Và đồng chí Phan Xuân Thủy, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, đồng trưởng ban tổ chức hội thảo.
Cùng dự hội thảo có các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, lãnh đạo Bộ Công an, nguyên lãnh đạo Bộ Công an.
Đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương, các anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân thuộc lực lượng cảnh sát nhân dân.
Các nhà khoa học, cán bộ thực tiễn trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Phát biểu khai mạc hội thảo, đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương nhấn mạnh.
Lực lượng cảnh sát nhân dân có vị trí vai trò quan trọng trong hệ thống tổ chức của Công an Nhân dân Việt Nam.
Là lực lượng vũ trang trọng yếu, nòng cốt trong công tác phòng chống tội phạm, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Góp phần xây dựng xã hội trật tự, kỷ cương, an toàn, văn minh và xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Lịch sử xây dựng, chiến đấu và trưởng thành của lực lượng cảnh sát nhân dân luôn gắn liền với lịch sử vẻ vang của công an nhân dân.
Với những trang sử cách mạng hào hùng của dân tộc.
Với chủ đề Lực lượng Cảnh sát Nhân dân trong sự nghiệp cách mạng Việt Nam.
Hội thảo khoa học là dịp để nhìn lại những hy sinh, cống hiến, thành tích, sự trưởng thành của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Đồng thời cũng là diễn đàn khoa học để thảo luận, rút ra những vấn đề lý luận và thực tiễn.
Góp phần làm cơ sở cho Bộ Công an tham mưu với Đảng, Nhà nước xây dựng và ban hành các chủ trương giải pháp xây dựng lực lượng cảnh sát nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Tiếp tục hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao trong tình hình mới.
Báo cáo đề dẫn tại hội thảo, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nêu rõ.
Ban tổ chức đã nhận được hơn 100 báo cáo khoa học đề cập toàn diện, có hệ thống các vấn đề lý luận và thực tiễn.
Trong quá trình xây dựng, chiến đấu và trưởng thành của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Đây thực sự là những công trình khoa học giàu tâm huyết, trí tuệ, trách nhiệm, có nội dung đa dạng, phong phú, phản ánh đậm nét.
Và thể hiện sự tri ân những thành tích, chiến công, sự hy sinh cống hiến to lớn của lực lượng cảnh sát nhân dân trong sự nghiệp cách mạng Việt Nam.
Đồng thời rút ra những bài học kinh nghiệm quý báu, nghiên cứu đề xuất những ý kiến tâm huyết, những nhiệm vụ giải pháp trọng tâm trên tất cả các mặt công tác của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Phát biểu tại hội thảo, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Một lần nữa khẳng định truyền thống vẻ vang đáng tự hào của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Với những chiến công trong đấu tranh phòng chống tội phạm, những hy sinh vì cuộc sống bình yên của nhân dân.
Tin tưởng rằng lực lượng cảnh sát nhân dân sẽ tiếp tục lập thêm những chiến công với lòng trung thành, sự tận tụy và sức mạnh đang ngày càng được tăng cường.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình cũng đã chỉ ra những thành tựu và kinh nghiệm rút ra từ thực tiễn quá trình phối hợp giữa lực lượng cảnh sát nhân dân.
Với Tòa án Nhân dân trong đấu tranh phòng chống tội phạm, đặc biệt là trong quá trình điều tra xét xử các vụ án tham nhũng.
đồng chí nguyễn hòa bình cũng đã chỉ ra những thành tựu và kinh nghiệm rút ra từ thực tiễn quá trình phối hợp giữa lực lượng cảnh sát nhân dân

Trang bị nhiều vũ khí nóng và sẵn sàng chống trả lực lượng chức năng.
Hay trực tiếp tham gia vào công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Đặc biệt là những vụ việc phức tạp, tập trung đông người.
Trong những năm qua, lực lượng cảnh sát cơ động đã và đang là một trong những lực lượng nòng cốt.
Hiệu quả trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Tuy nhiên, trong bối cảnh hiện tại đã và đang có những diễn biến phức tạp.
Khi tội phạm ngày càng manh động, nhiều thủ đoạn tinh vi.
Đang đặt ra những yêu cầu mới cho lực lượng công an nhân dân nói chung.
Và lực lượng cảnh sát cơ động nói riêng.
Trước yêu cầu của thực tiễn, Chính phủ đã giao Bộ Công an chủ trì xây dựng và soạn thảo.
Dự án luật cảnh sát cơ động trên cơ sở kế thừa pháp lệnh cảnh sát cơ động năm hai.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
Pháp lệnh là do Ủy ban Thường vụ Quốc hội ban hành, luật là do Quốc hội ban hành.
Thì nếu mà được điều chỉnh ở cấp độ càng cao thì càng thuận lợi cho lực lượng cảnh sát cơ động.
Đến nay, với 5 chương và 30 điều, dự thảo luật cảnh sát cơ động đã kế thừa đầy đủ những quy định phù hợp của pháp lệnh cảnh sát cơ động.
Đồng thời bổ sung thêm những quy định phù hợp trong điều kiện hiện nay.
Đặc biệt, dự thảo luật cũng đã cụ thể hóa nghị quyết đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Về xây dựng công an nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại.
Đồng thời xác định một số lực lượng tiến thẳng lên hiện đại.
Tạo tiền đề vững chắc phấn đấu năm 2030 xây dựng công an nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Trong đó, cảnh sát cơ động là một trong những lực lượng tiến thẳng lên hiện đại.
Dự thảo luật cũng đã chỉnh lý các quy định về vị trí, chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn.
Một số quy định liên quan đến tổ chức hoạt động của cảnh sát cơ động đảm bảo chặt chẽ.
Phù hợp với quy định của hiến pháp, tính thống nhất của hệ thống pháp luật.
Đặc biệt, dự thảo luật cũng đã xác định rõ vị trí, vai trò, chức năng nhiệm vụ của lực lượng cảnh sát cơ động hiện nay.
Khẳng định cảnh sát cơ động thuộc Công an Nhân dân Việt Nam là lực lượng vũ trang nhân dân.
Chuyên trách, nòng cốt, thực hiện biện pháp vũ trang bảo vệ an ninh quốc gia.
Đảm bảo trật tự an toàn xã hội và thực hiện các nhiệm vụ khác theo quy định của pháp luật.
Đồng thời bổ sung thêm một số quy định về tổ chức lực lượng cảnh sát cơ động.
Về đầu tư trang thiết bị, thành lập thêm một số lực lượng mới.
Nhằm đáp ứng đầy đủ những đòi hỏi, yêu cầu của nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự trong bối cảnh hiện nay.
Dự báo về xu thế cũng như tình hình.
Trong thực tế thì chúng ta thấy rằng đã có một số cái hiện tượng xảy ra về vấn đề bạo loạn.
Rồi vấn đề là gây hấn và biểu tình.
Trái pháp luật đã coi như là gây tổn hại đến một phần nào đó đến vấn đề an ninh quốc gia.
Chính vì thế cho nên trong thời gian qua chúng ta phải sử dụng đến lực lượng cảnh sát.
Nếu như không được trang bị sớm cho họ những cái quyền, tức là những cái loại phương tiện này.
Để đáp ứng yêu cầu để đảm bảo an ninh quốc gia.
Theo đúng kể cả tinh thần pháp luật của quốc gia cũng như của quốc tế thì rất là khó khăn.
Cảnh sát cơ động là lực lượng chống khủng bố, bảo đảm an ninh trật tự, chống bạo loạn.
Thì đây là một lực lượng có thể nói là một.
Lực lượng nòng cốt quan trọng nhất của công an.
Chỗ đó chúng ta không thể nói là vì tiết kiệm mà chúng ta không trang bị cho họ tàu bay, tàu thủy.
Nếu họ ngăn chặn được những vụ khủng bố, bạo loạn, đảm bảo trật tự an ninh quốc gia.
Thì không thể đo đếm được bằng tiền.
Cái điều này chúng ta phải khẳng định.
Cứu được một con người sống và cứu được những cái câu chuyện rất quan trọng của quốc gia.
Thì không thể đo đếm được.
Đến thời điểm hiện tại.
Sau khi được Quốc hội cho ý kiến tại kỳ họp thứ hai.
Cơ quan soạn thảo đã nghiêm túc tiếp thu đầy đủ các ý kiến góp ý.
Hoàn thiện dự thảo luật cảnh sát cơ động.
Chỉnh Quốc hội xem xét, cho ý kiến.
Và thông qua tại kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 15.
Chúng tôi thấy rằng là luật cảnh sát cơ động lần này được các đại biểu thảo luận cũng rất là sâu kỹ.
Cơ bản thì chúng tôi thấy rằng là cũng hầu hết đại biểu đều thống nhất rất là cao.
Đối với dự thảo luật lần này.
Và chúng tôi nghĩ rằng là.
Cái việc ban hành luật cảnh sát cơ động là hết sức cần thiết.
Và khi ban hành thì chúng tôi thấy rằng là.
Chắc chắn nó sẽ có những cái hiệu quả rất là thiết thực.
Ở các địa phương.
Chúng tôi nhận thấy rằng là.
Khi mà triển khai cái luật này trong thời gian đến.
Thì cái tình hình an ninh trật tự ở địa phương.
Cũng sẽ giải quyết được một số vấn đề rất cơ bản.
Mà trước đây chúng ta chưa thể giải quyết được.
chắc chắn là sẽ minh bạch rõ ràng rất nhiều

Và quần chúng nhân dân tôi nghĩ là sẽ tin tưởng hơn rất nhiều.
Tại vì tất cả những hoạt động của lực lượng cảnh sát cơ động.
Sẽ được minh bạch hóa bằng luật.
Thì đấy là một số những cái ý nghĩa của nó.
Thế còn cái luật cảnh sát cơ động thì cũng đã được thảo luận nhiều.
Thì tôi cho lần này mà khi mà thảo luận.
Thì cũng sẽ quá trình hoàn thiện của.
Thì tôi tin tưởng là sẽ được thông qua.
Trong những năm vừa qua.
Thực tiễn đã chứng minh.
Lực lượng cảnh sát cơ động luôn là một trong những lực lượng trực tiếp.
Hiệu quả trong đấu tranh chấn áp các loại tội phạm nguy hiểm.
Có tổ chức.
Và việc ban hành luật cảnh sát cơ động.
Sẽ hoàn thiện cơ sở pháp lý.
Góp phần tăng cường sức mạnh cho lực lượng này.
Trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia.
Đảm bảo trật tự an toàn xã hội.